Để giúp người dân có điều kiện đón Tết, Thủ tướng Chính phủ mới đây đã phải xuất cấp hàng nghìn tấn gạo cho nhiều tỉnh trên cả.
Đã được báo chí lên tiếng, nhưng những năm gần đây, cuộc đua mua sắm đắt độc lạ chưa hề có dấu hiệu hạ nhiệt.
Khiến mỗi dịp giáp Tết, cây cảnh tiền tỷ lại trở thành chủ đề nóng trên nhiều diễn đàn.
Dạo qua thị trường dễ dàng bắt gặp cây đỗ quyên bonsai có giá hơn 1 tỷ đồng, cây sanh dáng lão mai giá hơn 1 tỷ đồng, cây duối cảnh có 12 tán giá lên tới 4 tỷ rưỡi đồng.
Hồng cổ Sapa có giá từ hàng trăm triệu đồng đến cả tỷ đồng, đào cổ thụ có giá hàng trăm triệu đồng.
Ngoài vô số bất cập đã nêu ở trên, việc mua sắm gì, như thế nào, tốn kém ra sao còn là quyền, là việc riêng của các gia đình.
Và phần nào ở góc độ tích cực cho thấy sự khá giả trong đời sống dân cư.
Nhưng điều đáng lo ngại là không ít gia đình dù điều kiện kinh tế không mấy dư giả nhưng cũng bị cuốn vào trào lưu này.
Sẵn sàng vay mượn để mua sắm cho bằng chị bằng em, dẫn đến sự tốn kém vượt quá khả năng chi tiêu.
Ngay cả các gia đình có điều kiện thì việc bỏ nhiều tiền mua sắm nhưng sau đó phải đổ bỏ vì không dùng đến.
Hoặc dùng không hết cho thấy sự lãng phí.

Đó là chưa kể tới sự lãng phí về thời gian, công sức mà xã hội đã bỏ ra để phục vụ nhu cầu của nhóm người tiêu dùng này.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
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Cũng là một sự lãng phí.
Của tác giả Thảo Anh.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
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.